Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, chắc hẳn quý vị còn nhớ sự việc thương tâm, một nạn nhân nhỏ tuổi bị đinh.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hiện cháu A vẫn đang trong tình trạng hôn mê, chưa thể tiến hành phẫu thuật và mọi sự gia đình đều trông vào các y bác sĩ tại bệnh viện Sanh Pôn. Theo ông Chức, vào ngày 27 tháng Chạp, tức ngày 29 tháng 1 năm 2022, cháu A đã được các bác sĩ tháo bột cánh tay.
Suốt mấy ngày Tết, bố cháu ở đó trông, túc trực. Đến ngày mùng 4 Tết, các chị ở nhà nhớ bố quá nên gia đình để bác gái, chị của bố cháu A lên thay.
Đến sáng nay, tôi gọi điện lên hỏi thì được báo cháu đã cử động được ngón chân.
Gia đình cũng rất mừng vì cháu đã bước đầu có tiến triển tốt hơn.
Mấy ngày Tết, ngày nào tôi cũng thắp hương, cầu khấn ông bà tổ tiên để cầu mong phù hộ cho cháu qua được kiếp nạn này.
Cháu còn bé quá mà đã phải chịu nỗi đau đớn đến như thế, ông Chức nói.
Ông nội của bé A cũng chia sẻ, nhìn cháu gái nhỏ nằm bất động trên giường cấp cứu, phải thở máy, người đầy kim tiêm mà ông rất xót xa, chỉ biết nhờ cậy các y bác sĩ cứu giúp cho cháu.
Tôi, bố cháu hay bác cháu.
Nhiều đêm gần như thức trắng, chỉ dám chợp mắt ít phút rồi lại chạy ra chạy vào để xem bác sĩ có gọi gì còn hỗ trợ.
Các y bác sĩ cũng động viên, bảo gia đình không nên quá lo lắng, nếu có vấn đề gì bất thường thì sẽ báo.
Ông Chức bày tỏ và nói rằng, nếu bằng mắt thường, thậm chí vén tóc của cháu cũng khó có thể thấy các vị trí bị găm đinh.
Giờ điều mong mỏi lớn nhất là cháu gái tôi qua được cơn nguy nan này.
Còn mọi việc khác tôi cũng không quan tâm quá nhiều.
Việc xử lý người gây ra nỗi đau đớn này cho cháu sẽ do cơ quan chức năng thực hiện và gia đình chỉ mong là đúng người đúng tội.
Ông Chức nói thêm.
Người thân của cháu A cũng thông tin, trong những ngày Tết vừa qua, có nhiều người, nhà hảo tâm đã đến thăm hỏi động viên gia đình và gửi các lời chúc tốt đẹp, sớm qua khỏi đến cháu.
Đây là sự động viên giúp đỡ rất to lớn đối với gia đình.
Riêng về mẹ của cháu A.
Theo người thân, trong suốt mấy ngày Tết, gia đình cũng không thấy mẹ cháu liên hệ lên viện để xin chồng, thăm con hay là gặp các con ở nhà.
Mẹ nạn nhân bị găm đinh vào đầu cho biết em rất sốc, không thể ngờ Huyên làm như vậy.
Trước đó vào thời điểm trước Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, luật sư Lê Hồng Hiền, đoàn luật sư Hà Nội, người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp miễn phí cho cháu NA, đã có cuộc gặp gỡ với chị NTL, 27 tuổi.
Là mẹ ruột của cháu A.
Luật sư Hiển chia sẻ thêm, hiện L đang ở trong phòng trọ cỡ 10 m2 tại xã Cần Kiệm, Thạch Thất và tỏ ra khá mệt mỏi, khuôn mặt xanh rợn.
Trong buổi nói chuyện, L kể, từ khi xảy ra sự việc, cô ta không thiết tha gì ăn uống.
Khi luật sư Hiển đặt câu hỏi về việc cảm thấy thế nào khi được thông báo Huyên chính là người đã gây ra tội ác với con mình, L trả lời rằng bản thân thực sự rất sốc.
Một đằng là con em, một đằng là người ăn ở với em. Em từng tin tưởng anh ta, không thể ngờ anh ta lại làm như vậy với con em. Con em nó có tội gì đâu.
L trả lời câu hỏi của luật sư.
Bình thường Huyên là người như thế nào?
Trước câu hỏi này của luật sư Hiển, L đáp.
Anh ấy bình thường, lúc nào cũng sống tình cảm, có lúc nóng tính, nhưng có việc gì thì mới nóng tính.
Anh ấy là người hay suy nghĩ, em không nghĩ anh ấy lại làm vậy.
L cũng chia sẻ với luật sư.
Khi yêu Huyên, L đã nói về hoàn cảnh của mình, bao gồm cả việc nuôi cháu A.
Huyên đồng ý và thông cảm.
Cũng có lúc Huyên mắng cháu A, nhưng chưa bao giờ đánh cháu trước mặt L.
Khi được hỏi vì sao không mảy may nghi ngờ gì trong khi con gái liên tiếp phải nhập viện trong trường hợp bất thường như vậy?
Lời cho rằng mình chỉ nghĩ là do con nghịch.
Em tin Huyên nên không nghĩ ra việc như vậy, L nói.
Em mong cho con em tỉnh lại, em vẫn muốn nuôi cháu để bù đắp lại cho nó, chứ em cũng chả biết còn cách nào nữa.
Nó chịu đau đớn nhiều quá rồi.
Đây là do em, thực sự là do em.
Em gián tiếp khiến nó như thế, em đẻ nó nuôi nó bao nhiêu năm.
Còn Huyên, anh ấy sẽ phải chịu tội với pháp luật.
Mẹ cháu A bày tỏ với luật sư.
Luật sư Lê Hồng Hiển cho biết.
Chị KT GT, chủ nhà trọ, cũng là người sống sát.
Vách với Huyên cho hay.
Ngay trước thời điểm xảy ra sự việc, chị nghe thấy Huyên và cháu A tâm sự rất lâu.
Bình thường tôi không thấy A và Huyên gần gũi gì nhiều.
Nhưng sáng hôm đó, thấy bé A và Huyên nói chuyện rất nhiều.
Tôi còn nghĩ hôm nay hai chú cháu thân thế.
Bé A còn líu lo kể chuyện nhà, bố cháu thế này thế kia.
Sau đó tôi đi làm, chẳng ngờ.
Chị T nói.
Như đã thông tin trước đó, cháu A đã bị Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi.
Trú tại Thạch Hòa, huyện Thạch Thất, đóng 9 chiếc đinh vào đầu.
Qua kiểm tra, cảnh sát xác định giữa Huyên và chị NTL, 27 tuổi, mẹ của bé A.
Có quan hệ tình cảm và sống chung với nhau như vợ chồng tại một nhà trọ ở xã Cần Kiệm, huyện Thạch Thất.
Quá trình chung sống với nhau từ tháng 9 năm 2021 đến nay.
Huyên nhiều lần ra tay tàn độc với cháu A để không phải nuôi dưỡng, chăm sóc cháu.
Đỉnh điểm.
Đến chiều 17 tháng 1, anh ta đã lấy 9 chiếc đinh găm vào đầu của con riêng người tình.
Sau khi sự việc xảy ra, cả Huyên và chị L đều bị công an triệu tập lên làm việc.
Bác sĩ bệnh viện Bạch Mai xót xa chỉ ra nguyên nhân bé gái bị găm đinh mà không ai hay biết.
Mới đây, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Tiến Dũng, nguyên trưởng khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai đã có nhận định chuẩn xác liên quan đến vụ việc này.
Cụ thể, nhiều người đặt câu hỏi tại sao nghi phạm găm 9 đinh vào đầu của em bé.
Mà không có dấu vết gì bên ngoài để người khác có thể phát hiện.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Tiến Dũng, nguyên trưởng khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Cấu tạo của hộp sọ của các cháu nhỏ hiện đang phát triển, có những đường thóp còn mềm.
Nếu sờ vào đúng những khe đấy thì rất dễ cho đinh vào sâu.
Giống như chúng tôi chữa bệnh thì cũng có thể chọc kim qua những đường thóp để hút dịch ở bên trong da.
Hay còn gọi những vùng đó là vùng câm não bộ, bác sĩ Dũng nói.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Tiến Dũng.
Phân tích, với trẻ khoảng 3 tuổi thì đa số các đường thóp đã liền.
Tuy nhiên, cũng có nhiều trẻ vẫn chưa liền, mà kể có liền rồi thì cũng chưa hoàn chỉnh.
Tóm lại, với trẻ nhỏ thì vỏ hộp sọ còn mềm, còn phát triển rộng ra.
Và còn có thể có những đường khớp rạch giữa, rạch ngang xung quanh.
Nên nếu vô tình đóng đinh vào vùng đó thì trẻ ít đau.
Ngoài ra, theo Phó Giáo sư Dũng, không chỉ riêng trẻ em mà kể cả người trưởng thành.
Ở trên não có những vùng câm.
Là những vùng mà não không có biểu hiện ra bên ngoài.
Chọc vào không gây liệt mà cũng không chết, thậm chí là cũng không chảy máu.
Dị vật cứ xuyên vào sâu và ở trong như vậy.
Nhất là đinh ghim nhỏ, diện tích tiếp xúc nhỏ, không cần lực mạnh thì khó để lại dấu vết.
Còn nếu chọc đúng những đường đi có dây thần kinh thì liệt ngay lập tức.
Hoặc chọc đúng vào chỗ có liên quan đến hô hấp, tuần hoàn thì đứa trẻ có thể chết ngay.
Thật ra tình trạng hôn mê như thế này.
Cũng là bị ảnh hưởng nặng rồi.
Ở những trường hợp tương tự, nếu phát hiện ra, đầu tiên cần kiểm tra xem bé bị nhiễm trùng không.
Sau đó sẽ phải cân nhắc chữa hết viêm nhiễm bằng kháng sinh.
Hay vừa điều trị nhiễm trùng vừa tiến hành phẫu thuật lấy đinh ra.
Tuy nhiên với số lượng nhiều như thế, một cháu bé 3 tuổi như thế thì quyết định phẫu thuật cũng không dễ tí nào.
Bác sĩ Dũng phân tích.
Theo bác sĩ Dũng, những trường hợp như vậy sẽ để lại nhiều di chứng nguy hiểm.
Ví dụ như động kinh, có thể đi loạng choạng.
Phát triển chậm và những di chứng về tinh thần thì khó chữa.
Thưa quý vị, những ngày cận Tết ấy, khi những bạn bè cùng trang lứa đang háo hức đón Tết.
Với bánh kẹo, hoa đào, hoa mai, được mặc quần áo mới, được nhận lì xì.
Thì A lại phải chịu đựng những đau đớn mà chỉ nghe thôi cũng thấy rùng mình.
Và thật trớ trêu, thảm kịch này lại đến từ hành vi tàn độc của chính người đầu gối tay ấp với mẹ của em.
Có lẽ chính sự mù quáng của người mẹ đã gián tiếp đẩy con mình vào hoàn cảnh như vậy.
Hy vọng một phép màu sẽ đến với A vào những ngày đầu năm mới để em có thể khỏe lại.
Sống vui tươi hồn nhiên như đúng lứa tuổi của mình.
Và để cho cuộc đời có thể bù đắp những tháng ngày đau đớn mà em đã phải trải qua.
Những thông tin mới nhất về vụ án này sẽ được chúng tôi cập nhật liên tục trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị ở những tin tức tiếp theo.